Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận dự án quản lý tích hợp ngập lụt đô thị thành phố Hồ Chí Minh, xây dựng hệ thống quan trắc cảnh báo lũ với tổng kinh phí khoảng 15 triệu đô la Mỹ bằng nguồn vốn ODA của chính phủ Đan Mạch.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Trung tâm điều hành chương trình chống ngập thành phố nghiên cứu tiến hành thực hiện dự án trong thời gian từ 2018 đến 2020.
Dự án quản lý tích hợp ngập lụt đô thị thành phố nhằm mục tiêu xây dựng hệ thống cảnh báo lũ sớm với việc hiện đại hóa, xây dựng các trạm khí tượng thủy văn, mô hình dự báo, hệ thống cơ sở dữ liệu và truyền tin cảnh báo cho khu vực dân sinh hạ lưu, lưu vực sông.
Cụ thể, dự án sẽ hiện đại hóa các hệ thống quan trắc và dự báo khí tượng thủy văn, mở rộng mạng lưới quan trắc khí tượng, mưa, thủy văn và radar dự báo mưa, hệ thống quản lý và chia sẻ dữ liệu quan trắc và dự báo giữa Đài khí tượng thủy văn Nam Bộ, Trung tâm chống ngập và các cơ quan có liên quan.